Vụ muối năm nay, diêm dân ở huyện Đông Hải và Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu sản xuất hơn 1.600 hecta muối.
Tổng sản lượng thu hoạch đạt trên 50 tấn.
Hiện giá muối đen được thương lái mua tại đồng từ 800 đến 900 đồng một kg, muối trắng từ 1.200 đến 1.400 đồng một kg.
Với giá này thì diêm dân thu lãi từ 35 đến 45 triệu đồng một hectare.
Đối với nghề làm muối, trời nắng nóng sẽ giúp hạt muối nhanh kết tinh.
Vụ muối này diêm dân không chỉ trúng mùa mà còn trúng giá.